Thời gian qua trên địa bàn huyện Sóc Sơn liên tiếp xảy ra các vụ tội phạm đột nhập nhà dân, trộm cắp tài sản với số tiền lớn, gây bức xúc trong dư luận.
Công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã làm rõ hai đối tượng gây án là Nguyễn Quang Thảo và Nguyễn Văn Quất, đều có hộ khẩu thường trú tại xã Đông Xuân, huyện Sóc Sơn.
Không có việc làm, lười lao động, hai đối tượng Nguyễn Quang Thảo và Nguyễn Quang Quất đã rủ nhau đột nhập vào nhà dân trên địa bàn trộm cắp nhiều tài sản trị giá hàng tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn đã khởi tố hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản. Công ăn việc làm của bản thân.
Tôi không ổn định nên tôi nảy sinh điên trộm để lấy tiền tiêu xài cá nhân. Nhà tôi cũng có nhiều việc làm nhưng mà vì tôi ham chơi nên là tôi rủ nhau đi. Đêm thì chúng tôi rủ nhau đi thì cũng là cứ đi lang thang ngoài ngoài đường với ngoài đồng xem nhà nào ria đồng sơ hở chúng tôi vào. Theo lời khai của hai đối tượng, từ tháng 5 năm 2015 đến thời điểm bị bắt, các đối tượng đã tiến hành 24 vụ trộm cắp trên địa bàn xã Đông Xuân, huyện Sóc Sơn.
Các đối tượng lợi dụng ban đêm nhà dân ngủ say rồi đột nhập vào bên trong, cậy phá khóa cửa rồi trộm cắp tài sản như điện thoại, tiền. Khó khăn nhất thì là nhóm đối tượng là hoạt động về ban đêm. Đâm
Ra là khó khăn trong việc là để nhận diện hình ảnh đối tượng và không có nhân chứng. Quan trọng nhất là không có nhân chứng, bởi vì các ban đêm là nhà dân ngủ say, nhóm đối tượng là lẻn vào bên trong và trộm cắp tài sản.
Theo tôi thì các nhà dân thì trước khi đi ngủ thì nên kiểm tra các khóa cửa, cửa trước và cửa sau và vào sử dụng khóa là khóa loại tốt.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm trộm cắp tài sản của lực lượng công an.
Mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản của mình và gia đình, không.
Những sơ hở để các đối tượng trộm cắp có cơ hội để thực hiện hành vi.